Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm cho biết đã có kết luận điều tra chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng, 52 tuổi, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Bình Dương.
Và bốn đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định bị can Nguyễn Phương Hằng đóng vai trò chủ mưu.
Các bị can Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, giảng viên trường Đại học Luật tp hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của Nguyễn Phương Hằng.
Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định bị can Hằng đã lợi dụng sử dụng 12 kênh mạng xã hội live stream.
Xâm phạm bí mật đời tư, ảnh hưởng tới uy tín danh dự của 9 cá nhân.
Bị can Nguyễn Phương Hằng khai nhận các nội dung phát ngôn trên live stream và đăng tải trên Facebook về các cá nhân trên.
Đều do bị can đọc trên internet, đọc báo và nằm mơ, chưa được kiểm chứng và không.